Ngày 12 tháng 12, hai tàu quét mìn Bungo và Takashima thuộc lực lượng tự vệ trên biển của Nhật Bản.
Do đại tá Ikubo Seichi làm trưởng đoàn cùng 180 thủy thủ đã cập cảng Tiên Sa.
Bắt đầu chuyến thăm hữu nghị tại thành phố Đà Nẵng.
Trong chuyến thăm lần này tới thành phố Đà Nẵng, biên đội tàu phối hợp với Bộ Quốc phòng hai nước.
Sẽ trao đổi chuyên môn về rà phá bom mìn dưới nước.
Chuyến thăm nằm trong khuôn khổ chương trình huấn luyện phối hợp với hải quân các nước.
Trong khu vực Ấn Độ Dương, một phần của chiến lược Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và mở rộng.
Nhằm mục đích tăng cường phối hợp với lực lượng hải quân các nước.
Sau Philippines, Bangladesh, Ấn Độ và một số nước khác, Đà Nẵng, Việt Nam là điểm đến thứ bảy.
Cũng là điểm đến cuối cùng trước khi tàu khởi hành về Nhật Bản.